Thông tin mới nhất về dự án đường sắt đô thị Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ vừa ký ban hành nghị quyết phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 8 năm 2000.
Theo đó, đối với các dự án hạ tầng giao thông, Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chịu trách nhiệm chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ.
Chịu trách nhiệm báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 9 về tiến độ chạy thử và đưa vào sử dụng.
Theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ cũng phải chủ động biện pháp xử lý dứt điểm theo thẩm quyền.
Hoặc đề xuất cấp có thẩm quyền xử lý nếu vượt thẩm quyền, không để tình trạng chậm trễ kéo dài, gây mất lòng tin trong nhân dân.
Đối với dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư chịu trách nhiệm về nhiệm vụ.
Của Hội đồng thẩm định nhà nước, khẩn trương thẩm định báo cáo nghiên cứu khả thi dự án, bảo đảm tiến độ.
Trình Quốc hội khóa 14 tại kỳ họp thứ 8.